Thưa quý vị, 9 người sống sót đã được giải cứu khỏi đống đổ nát ở Thổ Nhĩ Kỳ vào hôm 14 tháng 2.
Gần 10 ngày sau khi thảm họa động đất xảy ra tại nước này và Syri.
Thảm họa động đất với tổng số người tử vong đã vượt qua 41.
Tàn phá các thành phố ở cả hai quốc gia.
Khiến nhiều người sống sót trở thành vô gia cư trong nhiệt độ mùa đông gần như đóng băng.
Trong số 9 người được giải cứu hôm 14 tháng 2.
Bao gồm hai anh em 17 và 21 tuổi, được kéo ra từ một trung cư ở tỉnh Kahramanmaras.
Một người đàn ông và một phụ nữ trẻ người Syri được giải cứu sau hơn 200 giờ đồng hồ.
Trong đống đổ nát ở Antakya, Thổ Nhĩ Kỳ.
Một nhân viên cứu hộ cho biết có thể còn nhiều người còn sống được tìm thấy.
Tuy nhiên, đại diện Liên Hợp Quốc cho biết giai đoạn giải cứu sắp kết thúc.
Hiện trọng tâm là cung cấp nơi trú ẩn, thực phẩm và mở cửa trở lại trường học.
Nhu cầu cứu trợ rất lớn, tăng lên từng giờ.
Khoảng 26 triệu người ở cả hai quốc gia cần hỗ trợ nhân đạo.
Cũng có những lo ngại ngày càng tăng về các vấn đề sức khỏe mới nổi liên quan đến thời tiết lạnh.
Tình trạng vệ sinh không đảm bảo và sự lây lan của các bệnh truyền nhiễm.
Với những người dễ bị tổn thương, đặc biệt có nguy cơ.
Theo ông Clark, 20 đội y tế của WHO đã đến Thổ Nhĩ Kỳ.
Và sẽ phối hợp với các nỗ lực ứng phó y tế mà Thổ Nhĩ Kỳ đang triển khai.
Khi đó, các gia đình ở cả Thổ Nhĩ Kỳ và Syria cho biết họ và các con.
Đang phải đối phó với hậu quả tâm lý sau trận động đất.
Liên quan đến vấn đề viện trợ, đoàn xe đầu tiên của Liên Hợp Quốc đã tiến vào vùng Tây Bắc Syri.
Do quân nổi dậy kiểm soát từ Thổ Nhĩ Kỳ qua cửa khẩu Bab al-Salam mới được mở.
Trước đó, Tổng thống Syri Bashar al-Assad đã đồng ý cho phép viện trợ của Liên Hợp Quốc.
Đến từ Thổ Nhĩ Kỳ thông qua hai cửa khẩu biên giới khác, đánh dấu một sự thay đổi đối với Damas.
Vốn từ lâu đã phản đối việc chuyển hàng viện trợ xuyên biên giới tới vùng đất của quân nổi dậy.
Ước tính, trận động đất mạnh nhất trong gần một thế kỷ khiến Thổ Nhĩ Kỳ có thể thiệt hại.
Tới 84,1 tỷ đô la Mỹ, trong khi một quan chức chính phủ đưa ra con số hơn.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé